Bình thường nạn nhân ngại tố cáo rồi cơ quan chức năng cũng ngại vào cuộc.
Rõ ràng đây là một vấn đề đang tồn tại đúng không ạ?
Thường thì các nạn nhân sẽ là trong tình trạng thái là bị động, bị quấy rối tình dục.
Và những người chứng kiến thì họ nhìn thấy nhưng họ cũng hay có thái độ thờ ơ.
Vậy thì theo luật sư, thái độ ứng xử của nam giới đối với phụ nữ.
Và với cái hành vi coi thường pháp luật này cần phải thay đổi như thế nào ạ?
Cũng cần nói rằng là cái hành vi quấy rối tình dục là nó không chỉ là nạn nhân, không chỉ là phụ nữ đâu.
Mà nam giới, thậm chí là người già cũng có thể là đối tượng bị quấy rối tình dục.
Và nếu như mà cái việc quấy rối tình dục ấy nơi xảy ra nơi công cộng.
Và hoặc là cụ thể là trên xe buýt mà những người khác, những người chứng kiến.
Nếu giả sử như những người đó mà có cái động thái, có những cử chỉ có tính chất là có quan điểm.
Thì cái đối tượng thực hiện hành vi đó có thể nó sẽ dừng lại hành vi.
Hoặc là nạn nhân có cái động thái hoặc là cái xe buýt đó gắn camera để giám sát.
Vào việc đó hoặc là những cái nhân viên.
Xe buýt họ có những cái cảnh báo thì những đối tượng có ý định như vậy.
Hoặc là đã thực hiện hành vi như vậy họ sẽ dừng lại.
Nhưng mà nếu mà không có những việc đó thì dẫn đến là có những đối tượng.
Vì bệnh hoạn, vì đạo đức thấp kém, vì coi thường pháp luật, coi thường danh dự nhân phẩm.
Người khác mà chúng có thể thực hiện cái hành vi dâm ô hoặc là quấy rối tình dục.
Rõ ràng đây là một vấn đề khá là nhạy cảm.
Và đúng như luật sư cũng vừa mới phân tích là đa số các nạn nhân thì thường là ngại.
Không muốn tố cáo, không muốn lên tiếng.
Luật sư có lời khuyên như thế nào đối với các nạn nhân trong trường hợp như vậy ạ?
Tôi nghĩ rằng là đối với chúng ta, đặc biệt là phụ nữ hoặc những người trẻ.
Mà đi trên xe buýt hoặc là đi lại ở nơi công cộng thì tôi nghĩ là.
Một là sẽ chú ý cách ăn mặc của mình.
Thứ hai nữa là tránh cái nơi mà vắng người.
Rồi là khi lên xe buýt thì lên chọn cho mình những cái vị trí có tính chất an toàn.
Có nghĩa là có thể dựa lưng vào phía trước thì có thể là có những người cùng giới.
Hoặc là có những vật che chắn.
Để tránh trường hợp là khi mà tham gia giao thông xe nó dừng lại.
Hoặc là có những cái va chạm thì không bị động chạm.
Thứ hai nữa là trong trường hợp mà phát hiện ra có những người mà khác giới.
Hoặc những người biểu hiện mà cứ tiếp cận gần, tiếp xúc cọ xát, động chạm.
Thì phải có những cảnh báo ngay, có nghĩa là đẩy ra hoặc có thể có ý kiến và đề nghị đứng xa.
Đấy, còn nếu trong trường hợp mà cố tình thì có thể là có những cái hô hoán lên kêu.
Hoặc là bảo những người xung quanh là cùng can thiệp.
Để xử lý và phải nâng cao trách nhiệm của hãng xe, của người lái xe.
Cũng như là phụ xe để xử lý.
Còn đối với cơ quan chức năng thì khi mà phát hiện những trường hợp như vậy.
Khi mà được trình báo như vậy thì cần phải xử lý quyết liệt.
Cụ thể hơn đối với phía nhà xe, hãng xe và đặc biệt là những người trực tiếp có mặt ở trên xe.
Ví dụ như là tài xế rồi là tiếp viên thì họ nên có những ứng xử như thế nào ạ?
Tôi nghĩ rằng là khi mà chúng ta nâng cao cái trách nhiệm cộng đồng cũng.
Như là khi có ý thức bảo vệ cộng đồng.
Thì khi mà phát hiện ra những cái hành vi mà có tính chất là quấy rối sàm sỡ như vậy.
Thì bất kỳ ai cũng phải xác định là cái trách nhiệm của mình.
Là trách nhiệm lên tiếng, trách nhiệm cảnh báo, trách nhiệm hỗ trợ can thiệp.
Để làm sao cho hành vi đó nó không diễn ra trong nơi công cộng.
Và những cái ứng xử giữa con người với nhau nó có văn hóa.
Và đối với những nhà xe thì cần gắn camera.
Ở những cái phương tiện công cộng như xe buýt chẳng hạn.
Thứ hai nữa là.
Phụ xe thì nếu trong trường hợp phát hiện hành khách của mình.
Mà trở thành nạn nhân của những hành vi quấy rối như vậy.
Thì cần phải có những can thiệp kịp thời.
Và những người tham gia cái chuyến xe buýt đó.
Thì cũng phải có trách nhiệm lên tiếng bảo vệ nạn nhân.
Tránh trường hợp là những hành vi quan hệ.
Những cái hành vi mà quấy rối tình dục như vậy.
Có thể ảnh hưởng nặng nề đến tâm lý, đến đời sống.
Và thậm chí là làm nạn nhân cảm thấy xấu hổ.
Cảm thấy lo lắng, cảm thấy buồn phiền, cảm thấy bức bối.
Và thậm chí họ không đi xe buýt nữa.
Ảnh hưởng đến đời sống của họ.
Và hệ lụy có thể rất là lâu dài.
Và từ những hành vi quấy rối tình dục đó.
Có thể tiếp theo đó là những cái tấn công tình dục.
Thậm chí là xâm phạm đến danh dự nhân phẩm.
Thậm chí là những hành vi dâm ô hoặc là hiếp dâm.
Có thể xảy ra nếu như là nạn nhân mà không lên tiếng.
Hoặc là những người xung quanh không có trách nhiệm.
Rõ ràng đây là một vấn đề thuộc về đạo đức xã hội.
Và bất cứ ai thì cũng phải có trách nhiệm lên tiếng.
Trước những hành vi như vậy.
Một lần nữa thì xin được cảm ơn những phân tích.
Chia sẻ rất cụ thể của luật sư trong chương trình ngày hôm nay.